Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết, mùa du lịch biển năm nay sẽ có nhiều hoạt động mới lạ.
Nhằm thu hút người dân và du khách đến với thành phố xinh đẹp này.
Và chương trình khai trương mùa du lịch biển Đà Nẵng năm 2019 sẽ được tổ chức từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Theo đó, trong tuần lễ khai trương mùa du lịch biển Đà Nẵng 2019 diễn ra vào cuối tháng 4 tới đây.
Ban tổ chức sẽ giới thiệu các hoạt động mới như chương trình nhặt rác trao yêu thương.
Trưng bày các sản phẩm tái chế từ rác thải, hội thi bơi cho người yêu biển, trình diễn khinh khí cầu.
Đêm nhạc đại hội có sự góp mặt của các ca sĩ nổi tiếng.
Cùng các hoạt động trưng bày ảnh đa dạng sinh học Sơn Trà, khu lưu niệm, ẩm thực, thả diều nghệ thuật.
Qua đó, ban tổ chức hy vọng mang lại cho người dân và du khách những trải nghiệm thật ấn tượng khi đến với Đà Nẵng trong dịp hè này.